Thưa quý vị, sau một thời gian điều tra, Công an tỉnh Ninh Bình và Cục An ninh mạng và Phòng chống tội phạm sử dụng công nghệ cao, Bộ Công an đã tổ chức triệt phá bắt giữ 5 đối tượng gồm có Trịnh Việt Linh, trú tại tỉnh Ninh Bình, Đào Duy Hoàng, Bùi Tiến Lượng, Nguyễn Xuân Lộc, Lò Văn Lượng cùng trú tại thành phố Hà Nội để điều tra về hành vi đánh bạc.
Khám xét khẩn cấp nơi ở của các đối tượng tại quận Thanh Xuân, thành phố Hà Nội, cơ quan công an thu giữ 5 máy tính xách tay, 2 máy tính để bàn, 10 điện thoại di động, hơn 300 sim điện thoại và các công cụ phương tiện phục vụ cho việc đánh bạc.
Đấu tranh ban đầu, các đối tượng khai nhận từ tháng 8 năm 2021, Trịnh Việt Linh thuê Đào Duy Hoàng lập các trang web để tổ chức đánh bạc thông qua mã chuyển tiền của ví điện tử Momo, đồng thời thuê các đối tượng còn lại điều hành, quản lý, duy trì hoạt động của các trang web này.
Chỉ từ tháng 12 năm 2022 đến đầu tháng 1 năm 2023, đã có khoảng 2.000 đối tượng truy cập vào các trang web trên đánh bạc với tổng số tiền trên 400 tỷ đồng.